Và tỷ lệ lao động qua đào tạo ở nông thôn trên 35%.
Tập trung xây dựng, củng cố và thành lập mới được trên 170 hợp tác xã nông nghiệp.
Và trên 190 cái tổ hợp tác.
Thu nhập bình quân đầu người ở khu vực nông thôn thì đã đạt 16 triệu đồng trên người trên năm.
Và đã làm giảm tỷ lệ hộ nghèo qua các năm.
Mỗi năm là giảm từ 2 đến 3% hộ nghèo.
Đến hết năm 2016, bình quân cấp xã trong toàn tỉnh thì đạt 7,9 tiêu chí trên xã.
Tăng 6,3 tiêu chí so với năm 2019.
Trong đó thì đã có 8 xã là đạt chuẩn nông thôn mới.
Bên cạnh những kết quả đạt được thì những khó khăn mà tỉnh gặp phải là gì?
Trong khi thực hiện cái chương trình này thưa ông?
Cái điểm xuất phát về xây dựng nông thôn mới của tỉnh thì thấp.
Các nguồn lực của tỉnh và của nhân dân thì còn hạn hẹp.
Đời sống của nhân dân thì còn nhiều khó khăn.
Diện tích của các xã thì rộng lớn, địa hình thì chia cắt.
Quy mô các điểm dân cư thì ít và phân bố rộng.
Dẫn đến khối lượng chi phí đầu tư cao cho các lĩnh vực xây dựng kết cấu hạ tầng.
Là tỉnh có nhiều dân tộc nên là nhận thức của nhân dân thì còn chưa đồng đều.
Vẫn còn cái tư tưởng trông chờ ỷ lại vào chính sách của nhà nước.
Thứ ba là việc tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Nhất là việc ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp.
Thì công nghiệp và bảo quản chế biến.
Để nâng cao chất lượng, giá trị sản phẩm còn hạn chế.
Việc thu hút doanh nghiệp rồi là thu hút các nguồn lực đầu tư vào sản xuất nông nghiệp.
Và tổ chức liên kết sản xuất theo chuỗi giá trị thì còn hạn chế.
Các doanh nghiệp, các hợp tác xã, các trang trại.
Các tổ hợp tác ở khu vực nông thôn thì vẫn còn nhỏ lẻ.
Với những khó khăn như ông vừa chia sẻ.
Thì tỉnh đã đưa ra những giải pháp nào để khắc phục những tồn tại khó khăn đó thưa ông?
Tỉnh đã tập trung ban hành các cái.
Cơ chế lãnh đạo chỉ đạo và tổ chức thực hiện.
Như tỉnh ủy thì đã ban hành được hai nghị quyết.
Chuyên đề về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với việc xây dựng nông thôn mới.
Hội đồng nhân tỉnh thì đã ban hành được 6 nghị quyết.
Để thông qua đề án xây dựng nông thôn mới.
Cũng như là ban hành các cơ chế chính sách hỗ trợ.
Cho cái chương trình xây dựng nông thôn mới.
Ủy ban nhân tỉnh thì đã ban hành được 39 văn bản.
Để lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện cái chương trình.
Tập trung xây dựng cái đường giao thông nông thôn.
Với cái cơ chế là nhà nước hỗ trợ bằng nguyên vật liệu.
Khoảng 32% cái dự toán.
Còn lại thì nhân dân đóng góp đã tập trung rà soát.
Quy hoạch thuộc lĩnh vực nông nghiệp nông thôn.
Để tập trung chuyển dịch cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Và tạo ra cái sản phẩm chủ lực của tỉnh.
Như là ngô, cà phê, chè, mía, rau quả an toàn.
Tổ chức tập huấn cho nông dân.
Về áp dụng các tiến bộ công nghệ mới vào sản xuất.
Và liên kết trong sản xuất, đào tạo tập huấn.
Cho trên 66 ngàn lượt cán bộ công chức cấp xã.
Và đã tuyển chọn được 49 đội viên trí thức trẻ.
Về làm phó chủ tịch ở cấp xã.
Trong lĩnh vực an ninh trật tự thì đã nhân rộng.
Và phát huy cái vai trò của trên 17.000 cái nhóm liên gia tự quản.
Ở khu vực nông thôn.
Với những giải pháp rất là tích cực được đưa ra.
Để khắc phục những khó khăn cùng với những kết quả.
Mà tỉnh đã đạt được.
Thì trong thời gian tới tỉnh sẽ đưa ra những cái chương trình.
Thực hiện như thế nào để tiếp tục giữ vững những kết quả đạt được?
Và để tiếp tục thực hiện tốt cái chương trình mục tiêu quốc gia.
Về xây dựng nông thôn mới.
Xây dựng và ban hành đồng bộ cơ chế chính sách.
Để triển khai thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia.
nông thôn mới giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Tiếp tục hoàn thiện cơ sở hạ tầng thiết yếu.
Ở khu vực nông thôn, hỗ trợ phát triển sản xuất.
Bảo vệ môi trường, tuyệt đối là không để xảy ra.
Tình trạng nợ đọng xây dựng cơ bản.
Trong xây dựng nông thôn mới.
Tập trung đẩy mạnh phát triển sản xuất.
Gắn với tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Tiếp tục triển khai các mô hình liên kết sản xuất.
Theo chuỗi giá trị gắn sản xuất với tiêu thụ.
Trên cơ sở đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã tham gia chương trình của chúng tôi.
Đến đây chương trình Nông thôn đổi mới.
Của truyền hình nhân dân xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông thôn đổi mới, Phòng Kinh tế.
Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống.
Quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.